Liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Phát vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục công bố bản cáo trạng.
Theo cáo trạng, từ ngày 1 tháng 10 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2013.
Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã lập số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đọc phần quyết định của cáo trạng.
Cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh để xét xử đối với các bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn, Tạ Chiêu Trung về các tội tham ô tài sản và tội vi phạm quy định về cho vay.
Bị cáo Bùi Anh Dũng về các tội tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các bị cáo Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Hồ Bửu Phương, Nguyễn Phương Anh, Đặng Phương Hoài Tâm.
Trương Huệ Vân, Dương Tấn Trước về tội tham mô tài sản.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị truy tố về hành vi nhận hối lộ.
Vào sáng mai, hội đồng xét xử cho biết sẽ xét hỏi hành vi của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.